Bốn vị thuốc hỗ trợ điều trị u xơ tử cung.
U xơ tử cung là khối u lành tính của cơ tử cung.
Hay gặp ở phụ nữ trong độ tuổi sinh hoạt tình dục, thường gặp từ 30 đến 50 tuổi.
Bên cạnh các phương pháp điều trị u xơ tử cung theo y học hiện đại.
Một số vị thuốc và bài thuốc y học cổ truyền cũng đã được chứng minh có hiệu quả nhất định trong điều trị u xơ tử cung.
Dấu hiệu cảnh báo u xơ tử cung.
U xơ tử cung thường không có triệu chứng rõ ràng ở giai đoạn đầu.
Nhưng đến khi khối u phát triển, có thể gây ra các triệu chứng khó chịu.
Dấu hiệu cảnh báo u xơ tử cung có thể bao gồm.
Rối loạn kinh nguyệt.
Đây là dấu hiệu phổ biến nhất của u xơ tử cung, đặc biệt là u xơ dưới niêm mạc.
Phát triển ở bên trong tử cung và u xơ phát triển trong thành cơ tử cung.
Rối loạn kinh nguyệt bao gồm.
Kinh nguyệt kéo dài, chảy máu giữa các chu kỳ kinh.
Nhiều trường hợp máu kinh ra nhiều kéo dài dẫn đến mệt mỏi, thiếu máu nặng.
U xơ tử cung cũng có thể là một nguyên nhân khiến bạn bị đau bụng kinh.
Vì u xơ trong thành tử cung có thể làm tình trạng đau bụng dữ dội hơn nhiều.
Do khối u xơ ảnh hưởng đến chức năng của cơ tử cung.
Đau vùng chậu và thắt lưng.
Đau vùng chậu và đau thắt lưng là triệu chứng ban đầu thường gặp của u xơ tử cung.
Cơn đau có thể dữ dội hoặc có cảm giác tương tự như cơn đau bụng kinh, đôi khi trầm trọng hơn.
Mặc dù thường lành tính, nhưng u xơ tử cung về cơ bản là sự phát triển quá mức giống như khối u của các mô bất thường.
Khi u xơ tử cung phát triển, chúng chiếm nhiều không gian hơn trong tử cung và vùng xương chậu.
Có thể gây ra các triệu chứng như cảm giác no hoặc đầy bụng.
Đặc biệt, u xơ dưới niêm mạc có thể gây ra cảm giác nặng nề ở tử cung.
Đi tiểu nhiều.
Bạn có thể cảm thấy buồn đi tiểu thường xuyên hơn khi có u xơ tử cung.
Dấu hiệu này xảy ra khi khối u xơ đủ lớn để gây áp lực lên bàng quang. Nếu u xơ tử cung.
Phát triển phía trên tử cung, nó sẽ chia sẻ không gian vùng chậu với bàng quang.
Điều này hạn chế kích thước của bàng quang, khiến bạn phải đi tiểu thường xuyên hơn.
Cũng như góp phần gây ra tình trạng tiểu không tự chủ.
Đau chân hoặc giãn tĩnh mạch.
Một số phụ nữ bị u xơ tử cung đau âm ỉ ở đùi hoặc bị giãn tĩnh mạch ở chân.
Điều này có thể xảy ra khi u xơ phát triển lớn đến mức.
Chúng bắt đầu chèn ép lên các dây thần kinh và mạch máu kéo dài đến chân.
Gây đau đớn và khó chịu ở chân.
Đau khi quan hệ tình dục.
Có nhiều nguyên nhân khiến phụ nữ có thể bị đau khi giao hợp.
Trong đó có nguyên nhân do u xơ tử cung.
Đặc biệt, u xơ dưới niêm mạc và trong thành tử cung gây cản trở hoạt động bình thường của tử cung.
Và gây ra bất kỳ cơn co thắt hoặc áp lực nào gây đau đớn.
Điều này có thể gây khó khăn khi quan hệ tình dục.
Sự mất cân bằng hormone do u xơ gây ra có tác động tiêu cực đến ham muốn tình dục của phụ nữ.
Cảm giác đầy bụng do u xơ gây ra có thể dẫn đến khó chịu khi quan hệ tình dục.
Không phải ai cũng cảm thấy điều này.
Nhưng nếu bạn đau khi giao hợp thì nên đi khám vì có thể đó là dấu hiệu cảnh báo u xơ tử cung.
Hậu quả của u xơ tử cung.
U xơ tử cung là khối u phụ thuộc hormone sinh dục estrogen.
Tuy là khối u lành tính, nhưng nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời.
U xơ tử cung có thể gây nhiều ảnh hưởng đến sức khỏe và cuộc sống cho người phụ nữ như.
Thiếu máu, rối loạn kinh nguyệt, đau do chèn ép.
Thoái hóa, hoại tử, nhiễm khuẩn, biến đổi ác tính của khối u.
Ngoài ra, còn có thể ảnh hưởng đến quá trình thai nghén và khả năng sinh sản.
Gây sảy thai liên tiếp hoặc dọa đẻ non ở phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ.
Hiện nay có nhiều phương pháp điều trị u xơ tử cung như điều trị nội khoa.
Nút mạch, phẫu thuật, trong đó phẫu thuật cắt tử cung là phương pháp điều trị triệt để nhất.
Trong những trường hợp khối u có kích thước nhỏ, chưa có biến chứng.
Người bệnh còn nguyện vọng có con hoặc cần đến giai đoạn mãn kinh thì chỉ định phẫu thuật ít được đặt ra.
Thường điều trị nội khoa để khối u ngừng phát triển hoặc thoái triển.
Ngoài các phương pháp điều trị theo y học hiện đại.
Một số vị thuốc và bài thuốc y học cổ truyền hiện nay cũng đã được chứng minh có hiệu quả nhất định trong hỗ trợ điều trị u xơ tử cung.
Sau đây là một số vị thuốc và cách sử dụng trong hỗ trợ điều trị u xơ tử cung một cách hiệu quả và an toàn.
Trinh nữ hoàng cung.
Tên khoa học là Crinum latifolium Amaryllidaceae, thuộc họ thủy tiên.
Trinh nữ hoàng cung còn gọi là thập bát học sĩ, Tây Nam Văn, tỏi lơi lá rộng hoặc náng lá rộng.
Tại Việt Nam, cây mọc tự nhiên và được trồng nhiều ở các tỉnh phía Nam như Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Nha Trang, Bình Thuận, Đồng Nai.
Bộ phận dùng là lá, dùng tươi hay phơi hoặc thái nhỏ sao vàng dùng dần.
Theo y học cổ truyền, trích nữ hoàng cung có vị cay, tính mát, ít độc, có tác dụng hành khí, tán huyết, tiêu viêm, giảm đau, thanh nhiệt, giải độc, thông lạc hoạt huyết, có thể trị khối u.
Theo các nghiên cứu gần đây cho thấy, cây trinh nữ hoàng cung có chứa 8 loại alkaloid, trong đó alkaloid thứ 6 và 7 có tác dụng ức chế khối u bằng cách kích thích hệ miễn dịch, đồng thời có tác dụng trực tiếp lên những tế bào khối u làm giảm thể tích của khối u.
Ngoài những tác dụng trên, chất chiết xuất từ cây trinh nữ hoàng cung còn có tác dụng diệt khuẩn, kháng viêm.
Ngày uống nước sắc của ba lá trinh nữ hoàng cung hái tươi thái nhỏ ngắn 1 đến 2 cm, sao khô màu hơi vàng. Uống trong 7 ngày rồi nghỉ 7 ngày, sau đó lại uống tiếp 7 ngày nữa, lại nghỉ 7 ngày và uống tiếp 7 ngày.
Ngoài sắc uống có thể sử dụng dưới dạng trà trinh nữ hoàng cung hoặc dùng phối hợp với tam thất tươi.
Vương bất lưu hành.
Vương bất lưu hành ngày xưa là một vị thuốc dành cho vương gia, cấm lưu hành ra ngoài.
Tuy nhiên ngày nay thì kể cả người dân bình thường cũng hoàn toàn có thể dễ dàng tìm kiếm và sử dụng.
Vương bất lưu hành còn có tên là trâu cổ hay quả sộp, là vị thuốc nam, dùng hạt để làm thuốc, mọc nhiều ở Việt Nam, khá dễ kiếm, giá thành rẻ.
Vương bất lưu hành có đặc tính khai thông sơ tiết mạnh, bên trên thì thông nhũ, vú, bên dưới thì thông kinh huyết và lợi bàng quang, từ đó mà có tác dụng hoạt huyết thông kinh mạch.
Vị thuốc này có vị đắng, tính bình, quy vào kinh can, thận.
Hương bất lưu hành đi lên trên vào vùng ngực, đặc biệt vùng nhũ, vú. Bởi vì tính khai thông mạnh nên các vấn đề ở vùng nhũ như tắc tia sữa, u nang, u xơ tuyến vú đều có thể dùng vị thuốc này được.
Phạm vi của vương bất lưu hành không chỉ ứng dụng với các nang xơ ở vú mà còn có thể dùng cho các vùng tuyến giáp, buồng trứng, khối u ở đường sinh dục ở cả nam và nữ như u xơ tuyến vú, u xơ tử cung, u xơ tiền liệt tuyến, u nang buồng trứng.
Lấy hạt làm sạch, cho vào nồi dùng lửa nhỏ xào, xào cho đến khi nổ hoa trắng là được, sau đó để cho nguội rồi bảo quản dùng dần.
Ngày uống từ 3 đến 6 gram, có thể uống tới 20 đến 30 gram dưới dạng thuốc sắc hoặc chế thành cao để dùng.
Ngoài ra, Vương bất lưu hành thường hay được dùng phối ngũ cùng trinh nữ hoàng cung trong các bài thuốc để điều trị nang xơ.
Tam thất có vị đắng, ngọt, tính ấm. Lúc đầu mới nhấm vị đắng ngắt, sau đó vị đắng giảm dần rồi chuyển sang ngọt ngọt.
Tam thất đi vào huyết mạch giúp hoạt huyết khứ ứ, sinh huyết mới thay huyết cũ, đồng thời có tác dụng chỉ huyết, chỉ thống, cầm máu, giảm đau.
Tam thất hay được dùng cho phụ nữ, đặc biệt thường dùng cho các bệnh lý liên quan đến kinh nguyệt, u xơ tử cung, u nang buồng trứng.
Tam thất dùng cho phụ nữ thường hay sử dụng cùng với mật ong. Mật ong có hai loại, loại tự nhiên ít đường, tính lương, mát, còn mật ong nuôi có nhiều đường, tính lại ôn, ấm.
Nên cần chú ý dùng tam thất với mật ong phải chọn được mật ong tự nhiên tính lương là chuẩn nhất.
Củ tam thất cho ta rất nhiều công dụng và mỗi một công dụng đều có cách bào chế khác nhau.
Để điều trị u xơ tử cung, chúng ta dùng củ tam thất dưới dạng phơi khô, thái lát hoặc tán bột. Bởi ở dạng này, tam thất cho tác dụng hoạt huyết khử ứ là nổi bật nhất.
Còn nếu dùng tam thất dưới dạng củ tươi thì tác dụng cầm máu lại là tác dụng nổi bật.
Các hoạt chất flavonoid, saponin và quinone có trong cây xạ đen là những chất chống oxy hóa mạnh và chống lại các gốc tự do.
Do đó, những hợp chất này có thể ức chế sự chuyển hóa bất thường, phát triển, lan truyền của tế bào u.
Ngoài ra, nhờ hợp chất flavonoid và quinon, xạ đen còn được ứng dụng trong việc hỗ trợ điều trị các khối u, giúp làm mềm và hóa lỏng khối u như u xơ tử cung, u tuyến vú lành tính, u nang buồng trứng.
Dùng 100 g cây xạ đen sắc cùng 2 lít nước, đem đun lửa thật nhỏ, đến khi nước trong nồi còn khoảng 1 lít là uống được. Nước sắc đó chia làm 3 lần uống, nên uống hết trong ngày và uống khi nước ấm.
Hoặc có thể dùng phối hợp với trinh nữ hoàng cung, cách dùng như sau.
G cao xạ đen, 7 lá trinh nữ hoàng cung, cho vào nồi cùng với 2 lít nước sạch, đun các nguyên liệu trên đến khi nước sôi thì vặn nhỏ lửa, đun thêm khoảng 30 phút nữa để những dưỡng chất có trong xạ đen và trinh nữ hoàng cung được hòa tan hết vào trong nước. Chắt lấy phần nước thuốc và sử dụng nước thuốc đó uống trong ngày.